Thưa quý vị, mùa bóng đá đến cũng là thời điểm vấn nạn cá độ lại tái diễn.
Mới đây, một đường dây đánh bạc hơn 15 tỷ đồng dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng Internet.
Cũng vừa bị đội phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện triệt xóa.
Sau một thời gian tích cực theo dõi, điều tra thu thập tài liệu chứng cứ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ 6 đối tượng.
Đó là Trương Thế Anh, Nguyễn Hồng Tùng, Phanh Huỳnh Thanh ở huyện Eka và Huỳnh Đức Hiệp, Nguyễn Hữu Lộc, Nguyễn Văn Cuộc ở huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó Trương Thế Anh là đối tượng cầm đầu tổ chức đường dây cá độ bóng đá qua mạng này từ tháng 10 năm 2019 đến khi bị bắt.
Chỉ trong nửa tháng, nhưng tổng số tiền các đối tượng tham gia cá cược đã lên khoảng hơn 15 tỷ đồng.
Vào khoảng tháng 10, có anh vợ là Lý Cát Cường, anh họ của vợ có rủ để nhờ đi lấy tiền giùm cho anh một số nơi lấy tiền đá banh ạ.
Khi để được nhiều thì anh cho tháng tầm 10 đến 20 triệu tiêu xài.
Em biết cá độ đá bóng qua mạng điện thoại vi phạm pháp luật.
Vì lợi nhuận cao, không có việc làm ổn định nên em làm sai.
ngoài bắt giữ sáu đối tượng
Sau đối tượng trên, tổ phá án còn triệu tập làm việc với một số đối tượng khác có liên quan.
Và bước đầu tạm giữ một số tăng vật gồm hơn 120 triệu đồng, hai xe mô tô, một máy tính xách tay.
Và nhiều điện thoại di động liên quan đến việc đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý nhóm đối tượng này.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong những ngày gần đây cháy liên tục xảy ra tại các cơ sở sản xuất kinh doanh cũng như.
Là các hộ gia đình. Mặc dù đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tuyên truyền và khuyến cáo rất nhiều lần.
Tuy nhiên, thực tế thì một số bộ phận người dân vẫn phớt lờ, đặc biệt là không chuẩn bị phương án xử lý khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Và không tạo lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà của mình.
Cách đây 3 ngày, vụ cháy của nhà dân xảy ra tại hẻm 2, ngách 143 trên 202, phố Nguyễn Chính, phường Thịnh Liệt.
Quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, khiến ba nạn nhân tử vong, một lần nữa là một lời cảnh báo đối với những ngôi nhà không có lối thoát.
Ngôi nhà này nằm trong ngõ nhỏ hẹp, xung quanh quây kín bằng tôn và khung sắt.
Theo người dân, vụ cháy xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng ngày 1 tháng 12.
Lúc này, nhiều hộ dân bên cạnh nghe thấy tiếng kêu cứu nhưng không thể mở cửa cứu người do cửa bị khóa cháy bên trong.
Ngôi nhà có rất nhiều lớp cửa và không có lối thoát nạn.
Hậu quả là khi cháy xảy ra, ba bà cháu mắc kẹt bên trong và tử vong.
Và tiếp cận được đám cháy phải cách khoảng hơn 300 mét. Lực lượng phương tiện đã phải dừng lại, không thể tiếp cận được. Thì với cái linh hoạt của lực lượng chữa cháy Hoàng Mai thì chúng tôi đã phải sử dụng cái phương tiện là xe máy chữa cháy. Có rất nhiều các lớp cửa, cửa sắt, cửa cổng rồi đến cửa xếp sắt bên trong. Thì với những cái khó khăn như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cái thời gian mà lực lượng chữa cháy có thể tác động trực tiếp can thiệp đám cháy, dập tắt đám cháy. Bây giờ toàn thêm chữ nếu, toàn thêm chữ nếu là chữ gì coi như không hiểu sao, không mình không biết vì sao. Tại vì là mấy cái thằng cô bé con nó cũng hiểu về coi như là ấy lắm chứ không phải không đâu. Mấy cái đứa bé thì con bây giờ nó học, nó kỹ năng sống, kỹ năng thoát hiểm, kỹ năng nào nó cũng ấy. Nhưng mà không hiểu sao mà nó chỉ cháy đúng cái chỗ.
Mặc dù người dân phản ánh cháy xảy ra vào thời điểm khoảng 5 giờ sáng, nhưng đến 6 giờ 5 phút, cảnh sát phòng cháy chữa cháy mới nhận được tin báo cháy.
Đây cũng chính là một trong những nguyên nhân khiến cho công tác chữa cháy cứu nạn nhân mắc kẹt gặp rất nhiều khó khăn.
Thói quen gia cố nhà cửa bằng các khung cửa sắt, cơi nới diện tích bằng chuồng cọp như thế này rất phổ biến ở các khu dân cư hiện nay.
Lực lượng công an cơ sở đã trực tiếp tuyên truyền, hướng dẫn, nhắc nhở người dân thay đổi thói quen nguy hiểm này.
Chủ động các phương án và chuẩn bị lối thoát nạn khi có sự cố xảy ra, nhưng rất nhiều người phớt lờ. Trong các buổi họp đấy thì chủ yếu cái lực lượng tham gia ở các khu dân cư chủ yếu là các người già hoặc người giúp việc thôi. Thế còn ví dụ.
Chủ hộ gia đình các thứ thực sự người ta bận lý do công việc, cái thứ người ta không đến được, do đó cái hiệu quả công tác tuyên truyền nó không được cao. Đối với căn nhà hình ống và những cái căn nhà mà có sử dụng các cái hàng rào sắt lồng thép như vậy thì phải mở cái lối thoát nạn thứ hai. Cái thứ hai nữa là cũng phải chủ động chuẩn bị sẵn sàng các cái phương tiện chữa cháy xách tay.
Trong căn hộ của mình khi phát hiện ra cháy thì chúng ta có cái phương tiện để xử lý ngay khi nó mới phát sinh.
Và một vấn đề nữa tôi khuyến cáo là đề nghị người dân nên trang bị trong gia đình những cái mặt nạ phòng độc.
Để có thể là gì tránh cái tác động cả khói khí độc trong quá trình thoát nạn để dễ giảm.

Những hậu quả do cháy nổ gây ra luôn được cảnh báo, thậm chí đối với nhiều người là câu chuyện biết rồi, khổ lắm, nói mãi.
Thế nhưng sự chủ quan vẫn tiếp tục phải trả giá bằng chính mạng sống của con người.
Dù lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy có cố gắng, nỗ lực đến mấy.
Mà ý thức của người dân đối với việc phòng ngừa trong gia đình vẫn lơ là thì cháy nổ sẽ vẫn luôn thường trực.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Hội Cựu chiến binh Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập hội.
Ngày 6 tháng 12 năm 1989, 6 tháng 12 năm 2019 và Đại hội thi đua yêu nước giai đoạn
Tham dự buổi lễ có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng tham dự còn có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ ban ngành.
Đoàn thể trung ương, các vị lão thành cách mạng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động.
Đoàn đại biểu Hiệp hội Cựu chiến binh Quốc gia Lào, đoàn đại biểu Hội Cựu chiến binh Campuchia.
Cùng với hơn 500 đại biểu điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua yêu nước, cựu chiến binh gương mẫu. Trải qua 30 năm xây dựng và trưởng thành, đến nay Hội Cựu chiến binh Việt Nam có gần 3 triệu hội viên sinh hoạt tại hơn 16.000 tổ chức.

điều này đã được nêu rõ trong tầm nhìn cộng đồng asean hai nghìn hai mươi năm với việc người dân các nước thành viên asean sống trong hòa bình

Trong 4 thập kỷ qua, đã trở thành hình mẫu hợp tác giữa Liên Hợp Quốc và các tổ chức hợp.

Liên Hợp Quốc 2020-2021, Thứ trưởng khẳng định cam kết cao của ngoại giao cùng các nước ASEAN khác đóng góp vào các nỗ lực thúc đẩy hòa bình trong khu vực và trên thế giới. Những năm qua, với sự hỗ trợ và quan tâm hợp tác ngày càng lớn của các đối tác, trong đó có Liên Hợp Quốc, các hoạt động của Viện Hòa bình và Hòa.
asean đã trở thành một tấm gương cho thế giới về hiệu quả của hội nhập khu vực

Đối thoại khu vực lần thứ 5 về hợp tác chính trị an ninh sẽ diễn ra trong 2 ngày, từ ngày 3 đến ngày 4 tháng 12 năm 2019 tại Hà Nội.